Tại thành phố Vũng Tàu, Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức hội thao kỷ niệm 40 năm thành lập các tòa án nhân dân khu vực phía Nam.
Trong suốt 40 năm qua, dù gặp không ít những khó khăn thách thức, nhất là những ngày đầu giải phóng.
Các tòa án nhân dân khu vực phía Nam đã nỗ lực vươn lên hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Góp phần không nhỏ vào việc bảo đảm an ninh trật tự, phát triển kinh tế xã hội của cả khu vực.
Hội thao lần này là dịp để các tòa án nhân dân khu vực phía Nam ôn lại truyền thống vẻ vang.
Khuyến khích động viên đội ngũ cán bộ công nhân viên chức của ngành tòa án.
Hội thao có sự tham gia của 27 đoàn với gần 300 vận động viên tham gia thi đấu ở các môn bóng chuyền, cầu lông, bóng bàn, tennis.